Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã về đến Việt Nam, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức ba nước là Liên bang Nga, Vương quốc Na Uy và Vương quốc Thụy Điển.
Chuyến đi lần này đã góp phần thắt chặt quan hệ chính trị, kinh tế và nhiều mặt khác giữa Việt Nam với các nước, đưa mối quan hệ Việt Nam với Nga, Na Uy, Thụy Điển lên một nấc thang mới. Trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các nhà lãnh đạo Nga và Thủ tướng đều khẳng định về mối quan hệ hữu nghị truyền thống, anh em thân thiết.

Chuyến thăm Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thực sự tạo ra một dấu ấn, một động lực thúc đẩy quan hệ kinh tế chính trị giữa hai nước.
Trong chuyến thăm Na Uy, các nhà lãnh đạo hai nước nhất trí thúc đẩy sớm hoàn tất đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do FTA giữa Việt Nam và Hiệp hội Mậu dịch Tự do châu Âu EFTA.
Trong đó Na Uy là nước điều phối đàm phán, khuyến khích cộng đồng doanh nghiệp hai nước tiếp tục thúc đẩy và mở rộng hợp tác đầu tư kinh doanh.
Đặc biệt trong các lĩnh vực quan trọng như năng lượng mặt trời, dịch vụ kỹ thuật dầu khí, kinh tế biển xanh, trong đó hai bên thúc đẩy tiêu thụ, nâng cao chất lượng hải sản của nhau.
Chuyến thăm Thụy Điển của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tại các cuộc hội đàm, tiếp xúc các nhà lãnh đạo Thụy Điển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Từ trái tim đến trái tim, nhân dân hai nước không bao giờ quên nhau, luôn nhớ nhau với sự chân thành, gia diết và biết ơn các bạn Thụy Điển.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ Thụy Điển quan tâm khuyến khích các doanh nghiệp Thụy Điển tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Trong các lĩnh vực công nghiệp chế tạo, hóa chất, điện tử, thông tin truyền thông, trồng rừng và khai thác chế biến gỗ bền vững, xử lý rác thải, dược phẩm, công nghiệp phụ trợ xe ô tô.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đề nghị chính phủ thủ tướng nguyễn xuân phúc đề nghị chính phủ thụy điển trong các lĩnh vực công nghiệp chế tạo hóa chất điện tử thông tin truyền thông trồng rừng và khai thác chế biến gỗ bền vững xử lý rác thải dược phẩm công nghiệp phụ trợ xe ô tô
Thì cho rằng là cái tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam với các nước thì còn rất là lớn.
Có thể nói chuyến thăm chính thức ba nước Liên bang Nga, Na Uy, Thụy Điển của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thành công hết sức tốt đẹp.
Chuyến thăm ba nước lần này cùng các chuyến thăm Romania, Séc gần đây cũng đã góp phần tăng cường quan hệ giữa Việt Nam với các nước EU.
Từ đó mở ra cơ hội hợp tác lớn trong thời gian tới.